Tại Bộ Tư pháp, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Thay mặt Thủ tướng trao quyết định bổ nhiệm ông Nguyễn Thanh Tịnh giữ chức vụ Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nhiệm kỳ 2016-2021 và ông Mai Lương Khôi.
Tổng cục trưởng Tổng cục Thi hành án dân sự giữ chức Thứ trưởng Bộ Tư pháp.
Phát biểu tại lễ trao quyết định, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chúc mừng hai tân Thứ trưởng Bộ Tư pháp.
Và mong rằng ở cương vị công tác mới, hai thứ trưởng nhanh chóng nắm bắt công việc, lĩnh vực được phân công.
Cùng tập thể lãnh đạo Bộ Tư pháp làm tốt nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước giao cho.
Phó Thủ tướng Thường trực nhấn mạnh, Chính phủ đánh giá cao nỗ lực của Bộ trưởng Tư pháp và tập thể lãnh đạo bộ.
Đã đoàn kết một lòng, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, công tác tư pháp và pháp luật vẫn còn đối mặt với một số khó khăn, thách thức trong tình hình mới.
Do đó, Chính phủ mong muốn đội ngũ lãnh đạo Bộ Tư pháp cùng toàn thể cán bộ công nhân viên đoàn kết.
Nỗ lực đưa ngành tư pháp tiếp tục có bước phát triển mới.